Hà Nội đã tạm dừng hơn một tháng việc cắt tỉa cây cỏ gây tốn kém ở thủ đô.
Thế nhưng cho đến nay thì quá trình rà soát cũng như là công bố đơn giá mới dành cho công việc này vẫn chưa hoàn thiện.
Hệ quả là nhiều tuyến đường của Hà Nội đang bị cỏ dại xâm lấn.
Biến hầu hết các khu vực giải phân cách, bồn cây và công viên nhỏ trở nên khá mất mỹ quan.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đường Nguyễn Chí Thanh, con đường đã từng được vinh danh là đẹp nhất thủ đô.
Sau hơn một tháng kể từ khi công bố những số liệu về việc cắt tỉa cây cỏ tốn tiền tỷ ở thủ đô.
Không quá khó để nhận ra các bồn hoa, phần tiểu cảnh và thảm cỏ của tuyến đường này đang bị xâm lấn bởi cỏ cây dại.
Trục đường Trần Duy Hưng cũng cùng chung một cảnh tượng.
Cỏ cây dại đã mọc um tùm, che lấp một phần các bồn hoa vốn trước đây được cắt tỉa gọn gàng.
Thậm chí ở một số khu vực, cỏ đã mọc lan ra mép vỉa hè.
Thế nhưng mà chúng ta cắt cỏ mà rất lãng phí và tất cả các nước là người ta không làm.
Người ta đều trồng cây tự nhiên để người ta tạo cảnh, chứ người ta không cắt đắt quá tốn kém như mình.
Thì báo cáo các anh chị là thế và thành phố vừa qua cũng đã nhận thức được vấn đề này.
Và chúng tôi cũng đã yêu cầu tất cả các quận và các đã dừng toàn bộ cái việc này.
Thế và dừng từ mùng 1 tháng 7. Cho nên báo cáo các anh chị đây là một vấn đề.
Một cái quyết định của thành phố là mà chúng tôi cho là báo cáo các anh chị hiện nay tổng hợp.
Các ý kiến chuyên gia là cái đó là cái quyết định mà sẽ đúng hướng.
Theo như báo cáo của người đại diện Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, riêng đại lộ Thăng Long mà mỗi năm tiêu tốn tới 53 tỷ đồng cho việc cắt tỉa.
Thể chấp nhận được. Hà Nội sẽ phải rà soát lại tất cả những hạng mục này, đồng thời đưa ra đơn giá mới.
Nhằm tiết kiệm chi tiêu cho thành phố.
Tuy vậy cho đến nay, việc công bố những đơn giá này chưa thể thực hiện được.
Điều này cũng khiến người dân băn khoăn.
Hiện tại việc cắt tỉa cây hoa cảnh, cỏ tại các vườn hoa nay chỉ được thực hiện xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Và một số vị trí quan trọng khác.
Nhưng rõ ràng, câu chuyện không phải ở 53 tỷ, 700 tỷ hay bao nhiêu tiền.
Mà nằm ở chỗ cần minh bạch và công khai hóa những hạng mục mang tính công ích và sử dụng tiền ngân sách.
Người dân cần được biết và nắm rõ.
Quan điểm tôi là dừng lại là dừng cái vận chi phí ấy chứ không phải là dừng cái việc dọn cỏ.
Không thể làm cái chuyện đánh trống bỏ dùi được.
Bởi vì sao? Bởi vì anh dừng lại cỏ cứ mọc, nó cỏ có dừng đâu.
Cỏ không rừng mà thế giới người ta vào thì người ta bảo cái đất nước này thủ đô.
Là thành phố văn minh, xanh sạch đẹp, thành phố vì hòa bình.
Thế mà lại cỏ um tùm trông như cái bãi rác.
Trong thời gian tới, với lĩnh vực trồng cây xanh và cắt tỉa.
Thành phố sẽ thực hiện xã hội hóa.
Tuy nhiên về mặt bản chất, không phải tiền tư nhân mà từ ngân sách thành phố đã đặt hàng.
Với cách làm là phải có đầu mối để kiểm soát chất lượng tốt hơn.